Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, 7 đối tượng này đã cho hơn 100 người dân ở tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền trên 3 tỷ đồng, với lãi suất từ 243,3% đến hơn 1.000% một năm, thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Công an xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tổ chức khống chế thành công một đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Dùng hung khí đuổi đánh người thân và gia đình.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại thôn Diêu Phong, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, có đối tượng Nguyễn Ngọc Phi, 42 tuổi, với biểu hiện không bình thường và dùng hung khí đuổi đánh người nhà.
Công an xã Hòa Nhơn đã triển khai lực lượng đến hiện trường.
Qua nắm tình hình được biết, Phi đã sử dụng dựa đuổi đánh vợ con và người thân rồi đập phá đồ đạc, khóa trái cửa, cố thủ trong phòng.
Sau thời gian thuyết phục, để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng chức năng đã quyết định phá cửa, khống chế đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Theo trình báo của gia đình, sau khi Phi sử dụng ma túy dạng cỏ Mỹ đã có hành vi manh động nguy hiểm như trên.
Hiện tại công an xã Hòa Nhơn đã hoàn tất thủ tục đưa Phi vào điều trị tại bệnh viện tâm thần thành phố.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.

Hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Cha, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu mắt phải. Đối tượng Phùng Văn Dương, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 137, đường Nam Hải, tổ 10, phường Nam Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Công Hoạt, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại tổ 29 phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.